Nhằm phục vụ cung cấp điện các hoạt động chính trị xã hội, văn hóa, vui chơi giải trí trên cả nước nhân dịp kỷ niệm Quốc khánh.
Vừa qua, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã yêu cầu các đơn vị điện lực bố trí phương thức vận hành nguồn lưới điện hợp lý.
Bảo đảm an toàn, tin cậy trong điều kiện bình thường và linh hoạt chuyển đổi trong tình huống sự cố.
Theo đó, các đơn vị điện lực phối hợp với các cấp chính quyền địa phương để nắm bắt thời gian, địa điểm tổ chức các lễ hội.
Bố trí máy phát điện diesel dự phòng, lực lượng ứng trực, vật tư thiết bị dự phòng, nhiên liệu, hệ thống thông tin liên lạc và phương tiện đi lại.
Để bảo đảm kịp thời xử lý khi xảy ra sự cố, đồng thời tăng cường lực lượng ứng trực kiểm tra, phát hiện và xử lý kịp thời các khiếm khuyết của thiết bị nguồn.
lưới điện, bảo đảm an toàn hành lang tuyến đường dây, ưu tiên đảm bảo điện tại các địa điểm diễn ra các hoạt động chính trị.
Văn hóa của các địa phương nhân dịp kỷ niệm Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Đặc biệt, các đơn vị điện lực không cắt điện, làm gián đoạn cung cấp điện cho khách hàng từ 0 giờ ngày 1 tháng 9 đến 24 giờ ngày 2 tháng 9 năm 2018, trừ trường hợp xử lý sự cố.